Của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên hóa chất 21 thuộc Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng. Hà Nội hiện có 48 điểm được cấp phép bán các loại pháo hoa Tết.
Tìm đến địa chỉ bán pháo hoa Tết ở Lạc Trung. Người bán cho biết cửa hàng có loại dàn phun viên có giá là 5.
Cao hơn so với giá niêm yết của sản phẩm là 308.000 đồng.
Và cái này 500. Và lý do của việc tăng giá từ người bán lại rất đơn giản. Cao hơn tí đúng không? Bởi tiền nhà thì cao, mà lợi nhuận từ việc bán pháo công ty lại rất thấp. Có. Thích cái này á?
đến đây chúng tôi lại quay trở lại câu chuyện với người bán hàng online lúc ban đầu
Thì người này lại muốn lấy thông tin và sẽ báo lại nếu có hàng. Nhà em hết hàng rồi, đây là hàng trưng bày thôi ạ. Trưng bày thôi. Nếu mà chị lấy nhiều thì cho em xin số điện thoại, hôm nào về hàng để em gọi ạ. Hàng trưng bày này thì có bán được không? Không chị ạ. Cái này không bán đâu ạ. Thế à? Chị lấy khuôn viên hay phun hoa? Khuôn viên. Khuôn viên ạ. Thế để em hỏi đại lý xem bên ngày trước lấy hàng của em xem có không. Chị lấy khuôn viên thôi gì ạ? Chị cho em số nhé, để nếu mà có thì lát em gọi lại chị. Ừ. Alo.

Chúng tôi lại.
Quay trở lại câu chuyện với người bán hàng online lúc ban đầu. Theo người này thì đây.
Là cách mà các cửa hàng gom hàng để đẩy giá lên. Mình đi hỏi mấy cái cửa hàng ở.
Hà Nội mà bây giờ.

Không có hàng cơ. À, nó không bán á, tại vì nó cọc cho thương mại hết rồi, cho con buôn hết rồi á chị. À, bảo sao? Với lại nó bán một lần nó bán ra đâu phải bốn trăm mấy, nó bán năm trăm mấy một thùng, bán mắc lắm. Ồ. Ừ, có nội cũng 500 mấy mà.
Trong khi các đại lý chính thức được ủy quyền khan hiếm hàng pháo hoa Z-120.
Thì các chợ mạng hay các đại lý ngoài, nguồn cung lại khá dồi dào.
Khiến người dân lạc vào ma trận giá và các sản phẩm pháo hoa Tết.
Điều này tiềm ẩn nhiều nguy cơ đối với người tiêu dùng.
Bởi theo quy định, trên mỗi dàn pháo hoa in rõ chủng loại, số lô.
Địa chỉ sản xuất, hướng dẫn sử dụng để đảm bảo tính pháp lý.
Người mua cũng được cung cấp đầy đủ hóa đơn chứng từ hợp lệ.
để xuất trình cho các cơ quan chức năng kiểm tra.
Bên cạnh đó, người dân cần phân biệt rõ pháo hoa không nổ được phép sử dụng.
Và pháo hoa nổ không được phép sử dụng.
Sau khi mua, nộp lại hóa đơn chứng từ mua cho công an nơi cư trú.
Và dự định sử dụng để quản lý.
Chỉ người mua có tên trong hóa đơn và gia đình mới được sử dụng.
Còn các hành vi mua và bán lại hay cho tặng đều không được sử dụng.